Từ ngày 1 tháng 7 năm 2017, luật đấu giá tài sản chính thức có hiệu lực thi hành.
Đây là lần đầu tiên luật này ra đời tại Việt Nam, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng.
Trong việc tạo hành lang pháp lý để điều chỉnh các hoạt động đấu giá tài sản nói chung.
Bao gồm cả các tác phẩm nghệ thuật.
Đối với thị trường tranh, đây chính là công cụ pháp lý đắc lực.
Để hỗ trợ cho tính xác tín của các phiên đấu giá mỹ thuật mang tính chất thương mại.
Trong đó, hệ thống các sàn đấu giá mỹ thuật là một mắt xích quan trọng.
Trong chuỗi những yếu tố làm nên thị trường mỹ thuật.
Tuy nhiên, mới đi vào hoạt động nhưng những hoạt động này đã thể hiện nhiều bất cập.
Để có thể hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã mời đến trường quay hai vị khách mời.
Xin được giới thiệu cùng quý vị họa sĩ Lương Xuân Đoàn, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Mỹ thuật Việt Nam.
Và họa sĩ Phạm An Hải.
Có thể nói họa sĩ Phạm An Hải là một trong những họa sĩ mà có số lượng tranh bị làm giả nhiều trong thời gian gần đây.
Thưa vị khách mời, clip vừa rồi đã làm cho tôi có một cái ý băn khoăn và tự hỏi.
Điều gì làm cho một bức tranh có giá trị lên tới hàng triệu đô la Mỹ?
Phải chăng sự phát triển tự nhiên của đời sống văn hóa, của thị trường nghệ thuật đã đẩy giá tranh lên cao?
Hay là do là cái số phận của tác giả càng bi thảm bao nhiêu thì bức tranh đó càng được chú ý và càng đắt giá bấy nhiêu?
Hay là còn một yếu tố gì khác nữa?
Thưa họa sĩ Lương Xuân Đoàn, ông có ý kiến gì về điều này?
Tôi nghĩ là cũng không chỉ riêng cái số phận của Modigliani mà với những cái họa sĩ hiện đại của phương Tây đầu thế kỷ 20.
Thì cái số phận của Van Gogh cũng bi thảm không kém.
Nhưng sau khi ông mất thì rõ ràng là giá trị nghệ thuật mà ông để lại qua tác phẩm càng được khẳng định với thời gian.
Và tôi cho rằng là các danh họa Việt Nam cũng vậy.
Họa sĩ Nguyễn Sáng khi sinh thời, cái giá tranh nó cũng chỉ được bán ở mức độ vừa phải.
Và cũng không phải là cái người đã sống được bằng nghề.
Đấy, nhưng mà đến khi ông mất rồi.
Cái tác phẩm của ông mới được định giá.
Tôi nghĩ cái giá tranh nó cao bởi vì những cái tác phẩm của các họa sĩ đó.
Nó xác lập được những cái mốc với cái thời điểm lịch sử.
Nó định ra những cái hướng đi cho nghệ thuật.
Thì có phải chăng chính vì điều này khiến cho giới chép tranh, giới làm tranh giả?
Lại càng hào hứng với việc tạo nên những bức tranh giả không, thưa họa sĩ?
Về cái chuyện mà làm tranh giả thì mình nghĩ là thế này này.
Xuất phát từ cái giá trị lợi nhuận quá cao.
Thế và không riêng chỉ ở Việt Nam.
Ở nước ngoài nó cũng thế.
Và làm giả những cái tác phẩm nghệ thuật đương đại.
Của những cái họa sĩ cũng vừa mới mất trong vòng 100 năm đổ lại.
Thì thu được một cái khoản tiền kếch xù vài trăm triệu đô.
Và cái giá đấy thì không xảy ra ở cái thị trường Việt Nam.
Cái mức siêu lợi nhuận do tranh giả tranh nhái đem lại theo ông.
Thì đã đẩy thị trường mỹ thuật của Việt Nam đến đâu rồi ạ?
Cái này thì cũng khó xác định.
Bởi vì theo tôi biết thì cái việc mà thị trường tranh giả Việt Nam.
Vẫn đương nhiên tồn tại, không suy xuyển cũng vài ba bốn thập kỷ này rồi.
Thì đấy là cái mà ngoài tầm kiểm soát của nhà nước.
Và đây nó cũng là một cái sự nhức nhối đối với các họa sĩ đương đại Việt Nam.
Cái thế kỷ 20, tôi cho rằng là duy nhất có một nhà sưu tập đúng nghĩa.
Đấy là ông Đức Minh Bùi Đình Thản.
Ông ấy là một nhà tư sản dân tộc.
Nhưng là một cái người có kiến thức uyên bác, yêu thích văn hóa.
Và yêu thích các cái tác.

Những cái bộ sưu tập của ông đã được bảo trọng trọn vẹn cho đến khi ông mất và bị phá tán.
Cuối cái thập kỷ 80 và đầu 90 đấy, thực sự chúng ta sẽ không còn một ông nước Minh như thế nữa.
Bắt đầu vào cuối thế kỷ 20 và sang thế kỷ 21.
Bởi vì cái sự biến tướng của các nhà sưu tập.
Cái sự biến tướng của các gallery đã làm hỏng cái thị trường tranh Việt Nam.
Và bản thân cái người nước ngoài bây giờ họ rất lo ngại khi mà có thể quan tâm đến mỹ thuật đương đại Việt Nam.
Mặc dù.
Nhiều tác giả trẻ nổi lên.
Rất nhiều những cái tác giả họ muốn sưu tập.
Nhưng họ lưỡng lự bởi vì không biết là các cái tác giả trẻ đang còn sung sức như thế này.
Thì liệu lại có một cái cửa sau nào để làm tranh giả của họ và tuồn ra nước ngoài hay không?
Thưa họa sĩ, theo ý kiến của ông thì để định giá một bức tranh thì cần dựa vào những tiêu chuẩn gì ạ?
Giống như những cái hàng hóa khác thôi, nó cũng sẽ có một cái tiêu chí định giá.
Ở trong nghệ thuật thì nó sẽ còn thêm một cái yếu tố nữa.
Tức là ngoài cái sản phẩm hàng hóa thông thường.
Thì nó còn mang cái tính chất là một cái sản phẩm văn hóa.
Thì nó phải phục vụ cho người ta thêm mấy tiêu chí nữa.
Tức là đem đến cái đẹp, cái thẩm mỹ và cái giá trị của tác giả.
Cái giá trị của cái tác phẩm với cái thời điểm lịch sử đấy.
Thì đấy là những cái để mà căn cứ để người ta định giá.
Trong bối cảnh hiện nay, khi mà thị trường mỹ thuật Việt Nam vẫn còn khá ảm đạm.
Việc mua bán giao dịch các tác phẩm nghệ thuật đa phần do tự phát.
Các tác giả hay chủ sở hữu các tác phẩm mỹ thuật có giá trị vẫn đang quen với cách bán phổ thông.
Chủ yếu là ký gửi tác phẩm tại các phòng tranh, các triển lãm với một giá được niêm yết.
Thì sự ra đời và hoạt động của các nhà đấu giá nghệ thuật là một tín hiệu đáng mừng.
Một số nhà đấu giá đã tổ chức nhiều phiên đấu giá công khai.
Thu hút một lượng khách hàng là các nhà siêu tập, người yêu nghệ thuật trong và ngoài nước tham gia.
Tuy nhiên, không bao lâu sau sự xuất hiện của họ, những bất cập trong sự thiếu chuyên nghiệp được thể hiện trên nhiều khía cạnh.
Từ tháo chạy, nợ tiền đến lẫn lộn tranh thật, tranh giả.
Điều này cho thấy để có một thị trường mỹ thuật đúng nghĩa còn cần rất nhiều yếu tố.
Khi có một cái sàn đấu giá là một bước tiến bộ đáng kể cho cái hoạt động xã hội.
Hoạt động văn hóa của một đất nước.
Nhưng đồng thời nó phải có quá trình tập dượt, một cái quá trình đồng bộ để cùng phát triển.
Cái sự đồng bộ này nó đòi hỏi là không chỉ có những người biết việc.
Mà kể cả xã hội họ có đồng tình hay không, và trình độ thưởng thức của xã hội đến mức nào.
Và những người có thể tham gia đứng trên sàn đấu giá được thì đấy là những ai, nó phải có gương mặt của nó.
Những ý kiến trên không phải là không có lý.
Khi mà ngay sau khi ra mắt, những sàn đấu giá này đã ít nhiều bộc lộ những hạn chế bất cập.
Như tại phiên đấu giá nghệ thuật đầu tiên vào tháng 5 năm 2016 của công ty cổ phần bán đấu giá Lạc Việt.
Người thắng đấu giá cặp chóe Tứ Linh với giá hơn 6 tỷ đồng, sau đó lại bỏ cuộc.
Nhưng lùm xùm hơn cả vẫn là những nghi vấn về tranh giả của phiên đấu giá số 5 do nhà đấu giá nghệ thuật chọn tổ chức.
Cụ thể, bức sơn dầu Phố cũ được đề tên danh họa Bùi Xuân Phái.
Trước đó đã được hai nhà đấu giá quốc tế là Sotheby của Singapore và Christie của Hồng Kông đấu giá vào năm 2006 và 2007.
Mặc dù đang có nhiều tranh cãi về chuyện thật giả, nhưng bức tranh vẫn được nhà đấu giá nghệ thuật chọn, mang ra đấu giá và thu được kết quả thành công.
Với bức tranh phố cũ của Bùi Xuân Phái, theo tôi nghĩ thì người ta căn cứ vào cái nguồn gốc xuất xứ.
Rồi là cái danh tính của tác phẩm, tác giả và người sưu tập. Đấy là một cái yếu tố về mặt khách quan.
Cái chủ quan đây là chính bản thân tác phẩm nó nói lên được cái điều đó. Còn bất cứ ai hay cá nhân hay tổ chức nào để thẩm định bức tranh thì người ta phải căn cứ vào trực tiếp bức tranh đó.
Để khẳng định uy tín của mình, các vị đại diện của chọn Auction House cho rằng khâu thẩm định của nhà đấu giá Việt đã thực hiện rất kỹ lưỡng.
Đối với tác phẩm Phố cũ, các chuyên gia thẩm định đã dựa trên hai yếu tố: nguồn gốc tranh và các yếu tố vật lý, thẩm mỹ của tranh.
Tuy nhiên, vì tôn trọng các chuyên gia nên các vị đại diện này nhất định không công bố danh tính người thẩm định, cũng như không chịu trách nhiệm về tranh thật hay tranh giả, mà chỉ đảm bảo tính xác thực về nguồn gốc xuất xứ của bức tranh.

tuy nhiên vì tôn trọng các chuyên gia nên các vị đại diện này nhất định không công bố danh tính người thẩm định cũng như không chịu trách nhiệm về tranh xác thực về nguồn gốc xuất xứ của bức tranh